Vào khoảng 8 giờ 30 ngày 14 tháng 6, tại khu vực phía bờ nam rạch Cái Sao thuộc tổ 15, khóm Trung Hưng, phường Mỹ Thới.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã xảy ra sạt lở đất dọc theo bờ rạch Cái Sao với chiều dài hơn 60 mét và có nguy cơ sạt lở thêm.
Vị trí sạt lở cách quốc lộ 91 khoảng 200 m, cách đường giao thông liên khóm khoảng 4 m, ảnh hưởng đến giao thông đi lại của người dân.
Rất may sự việc không có thiệt hại về người. Hiện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên và phường Mỹ Thới.
Đã vận động di rời 15 hộ dân về ở tạm nhà người thân, huy động các lực lượng hỗ trợ người dân di rời nhà, tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời, địa phương tiến hành điều tiết giao thông, lắp biển báo cảnh báo người dân không đi vào khu vực nguy hiểm.
Phối hợp với Trung tâm Quan trắc Kỹ thuật Tài nguyên Môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường của tỉnh để quan trắc.
Theo dõi diễn biến sạt lở, chủ động ứng phó khi xảy ra sạt lở.